Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đang lập hồ sơ truy bắt nhóm đối tượng có hành vi bắt giữ người trái phép.
Tra tấn dã man liên tục trong 20 ngày đối với một cô gái dẫn đến bị sảy thai.
Cô gái ngay sau đó đã phải nhập viện với nhiều vết thương và tinh thần hoảng loạn.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Cơ quan công an tp Hcm đang điều tra đối tượng Trần Nhật Khang, sinh năm 2000, ngụ tại tp Hcm.
Đồng thời tiếp tục truy bắt hai đối tượng khác gồm Nguyễn Minh Dũng sinh năm 1982 và Nguyễn Thị Ngọc Huyền.
Sinh năm 1991, cùng ngụ tại tp hcm.
Các đối tượng này được xác định có hành vi bắt giữ người trái phép trong 20 ngày liên tục.
Và tra tấn đánh đập dã man khiến nạn nhân sinh năm 2001, tạm trú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An bị sảy thai.
Theo ghi nhận, anh trai của nạn nhân trước đây có vay của Dũng 1,6 triệu đồng nhưng chưa kịp trả.
Vào ngày 22 tháng 3, khi nạn nhân đến nhà Dũng chơi thì bị Dũng cùng Huyền và Khang trói lại.
Liên tục tra tấn đánh đập dã man dẫn đến bị sảy thai.
Tên Khang cùng với mẹ ruột của Dũng là bà Sương đã mang xác thai nhi bỏ lại ở phường Tân Tạo, quận Bình Tân, tp Hcm.
Nạn nhân sau đó phải nhập viện cấp cứu với nhiều vết thương, tinh thần hoảng loạn.
Liên quan đến vụ bắt giữ 30 kg ma túy được ngụy trang trong các gói trà và thực phẩm chức năng vận chuyển từ Campuchia về Việt Nam qua biên giới An Giang.
Qua đấu tranh khai thác, ngày hôm qua lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ thêm 1 kg ketamin và hơn 1.000 viên nén ma túy tổng hợp.
Như vậy là cho đến thời điểm hiện tại, ban chuyên án đã bắt giữ 5 đối tượng về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 31 kg ma túy tổng hợp, bao gồm 31.850 viên thuốc lắc, 2 kg ketamin và 17,8 kg ma túy đá.
Trước đó, như ANTV đã thông tin, qua công tác nghiệp vụ, Ban Giám đốc Công an tỉnh An Giang và lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Quyết định xác lập chuyên án đấu tranh.

Nhưng tất cả đều áp dụng chế độ ăn này một cách tự phát. Mình cũng đang áp dụng chế độ mà ăn ít tinh bột vào buổi tối và mình nghĩ là đấy là hiện tại thì nó sẽ là thói quen của mình rồi. Trước thì mình có ăn đầy đủ tinh bột cả ba bữa, sáng, trưa và tối, nhưng mà hiện tại thì tối mình sẽ giảm bớt ăn tinh bột đi.
Khi mà vào những đợt giảm cân thì mình hay áp dụng vào chế độ như là low carb.
Cắt tinh bột hoàn toàn hoặc là chỉ ăn tinh bột vào buổi sáng.
Cơ thể của mình cũng cảm thấy là nhẹ nhẹ nhõm hơn.
Thay vì ăn ít tinh bột thì mình ăn rau củ quả rất là nhiều.
Mình hay nghe từ bạn bè hoặc là xem ở trên mạng.
Diệp Anh sinh sống ở quận Ba Đình, Hà Nội cũng là một bạn trẻ như vậy.
Nghe theo bạn bè, cô bạn đã có khoảng thời gian thử áp dụng loại bỏ hoàn toàn tinh bột trong các bữa ăn.
Với mong muốn cải thiện vóc dáng.
Tuy nhiên, những ảnh hưởng đến sức khỏe là điều Diệp Anh chưa ngờ tới.
Có một lần mình giảm cân thì mình cũng áp dụng cái đấy rồi nhưng mà.
Ăn không được ăn tinh bột thì là sẽ đôi khi là mình mất cái năng lượng ấy.
Thì hơi bị tụt huyết áp.
Từ trên mạng hoặc là bạn bè thường nói thì mình sẽ áp dụng cái phương pháp đấy.
Cũng bởi lý do tinh bột, có tên khoa học là carbon hydrate, xuất hiện nhiều trong cơm, bánh mì.
Được biết đến là nguồn huy động năng lượng nhanh bởi khả năng tiêu hóa và hấp thụ dễ dàng.
Mà nhiều người thường đổ lỗi cho tinh bột khiến cơ thể dư thừa năng lượng, tăng cân.
Nhiều chế độ ăn kiêng cũng lấy nguyên nhân này để xây dựng một tháp dinh dưỡng.
Gần như loại bỏ hoàn toàn tinh bột, thay bằng protein và chất béo.
Điển hình như chế độ ăn low carb và keto.
Thế theo tôi thì.
Nên ở một cái tỷ lệ khoảng độ 65% là năng lượng từ bauxit.
Là năng lượng từ protein. Như vậy lipid nó còn lại khoảng độ 20%, khoảng khoảng đấy.
Thế thì là đấy là cái bữa ăn vừa phải, kinh tế, đảm bảo sức khỏe.
Và đồng thời nó cũng cung cấp đầy đủ các cái vi chất cho cơ thể.
Nếu mà anh có một cái bữa ăn có cả rau và các cái rau mà hỗn hợp.
Nhiều loại rau thì đấy là một bữa ăn hợp lý.
Việc áp dụng chế độ không tinh bột thực chất chỉ khiến cơ thể giảm cân hoặc duy trì cân nặng ở ngay thời điểm ngừng ăn.
Lý giải cho hiện tượng trên bởi việc không ăn tinh bột khiến hệ tiêu hóa và nội tiết gặp khó khăn để hấp thụ và chuyển hóa năng lượng.
Khiến cơ thể giảm cân trong thời gian ngắn.
Việc khó phân giải protein và chất béo thành năng lượng lý giải cho hiện tượng uể oải, mệt mỏi khi áp dụng chế độ ăn này.
Không những vậy.
Chế độ ăn uống có tỷ lệ carbon hydrate thấp cũng ức chế sự bài tiết insulin, giảm độ nhạy insulin.
Cuối cùng gây ra lượng đường trong máu cao, dẫn đến bệnh đái tháo đường.
Chứ là low carb chắc chắn tôi nghĩ là không tốt.
Tôi thì vẫn khuyên là thỉnh thoảng nhịn bữa, nhịn một bữa chả sao, ăn low carb một vài ngày không sao.
Nhưng nếu mà ăn low carb trường diễn thì tôi nghĩ rằng đây là vấn đề lớn và ảnh hưởng đến sức khỏe.
Bởi vì bộ não của chúng ta mới hoạt động được.
Cơ thể của chúng ta muốn hoạt động được thì phải có glucose.
Gluco đó được dự trữ ở gan dưới dạng là glucogen trong vòng 6 tiếng.
Như vậy nếu không đủ gluco, không đủ glucogen dự trữ thì con người khả năng hoạt động sẽ kém.
Và trong quá trình hoạt động mà là ta lấy mỡ ra để ta thành năng lượng.
Ta lấy thịt ra để thành năng lượng, đúng không? Thì nó sẽ rất mất thời gian và chưa chắc đã đủ năng lượng.
Cho nên những người mà ăn cái tiêu chuẩn như thế, cái cơ cấu của ăn như thế thì thường là những người thừa cân béo phì và khả năng lao động thấp.
Cùng với protein và chất béo, tinh bột hay carbon hydrate là một trong ba chất đa lượng có chức năng xây dựng cơ thể.
Làm nhiệm vụ cung cấp năng lượng để cả não bộ và cơ thể hoạt động.
Vì vậy không thể tùy tiện loại bỏ tinh bột trong cơ cấu bữa ăn hàng ngày.
Bởi những ảnh hưởng tiêu cực của hành động này đến sức khỏe sẽ là khó lường.
Như vậy bất kể với nhu cầu nào thì bữa ăn cũng phải duy trì được sự cân bằng giữa các nhóm chất mới có thể duy trì được sức khỏe. Mời quý vị lắng nghe một số tư vấn từ chương trình. Để đánh giá được tính hiệu quả của chế độ ăn đó với sức khỏe của bạn, cũng cần áp dụng các nguyên tắc sau. Bữa ăn cần

Tính đa dạng trong mỗi bữa ăn. Ngoài ra cũng cần lưu ý nên thay thế carbon hydrate đơn thường xuất hiện trong bánh kẹo, nước ngọt có ga.
Bằng những loại carbon hydrate phức thường có trong ngũ cốc nguyên hạt và trái cây.
Tính toán lượng calo trong mỗi bữa ăn, bảo đảm nhu cầu hoạt động của cơ thể.
Phải có sự kết hợp với các hoạt động thể dục thể thao thì bữa ăn mới phát huy được hiệu quả tốt nhất.